Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tiếp ông Kamal Malhotra.
Điều phối viên thường trú mới, trưởng đại diện chương trình phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam đến chào xã giao.
Chào mừng ông Kamal Mahotra đến nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định.
Liên Hợp Quốc luôn là một bộ phận quan trọng trong chính sách đối ngoại độc lập.
Tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Cảm ơn Liên Hợp Quốc đã đồng hành cùng Việt Nam trong 40 năm qua trong công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh khẳng định.
Việt Nam mong muốn Liên Hợp Quốc tiếp tục phát huy vai trò của mình trong gìn giữ hòa bình và an ninh quốc tế.
Thúc đẩy tôn trọng luật pháp quốc tế, hỗ trợ các nước.
Trong đó có Việt Nam, thực hiện phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống người dân.
Bày tỏ hết sức vinh dự và vui mừng được cử đến công tác tại Việt Nam.
Ông Kamal Mahotra chúc mừng Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu to lớn về phát triển kinh tế xã hội sau hơn 30 năm đổi mới.
Là một trong những nước đi đầu trong việc hoàn thành trước hạn nhiều mục tiêu phát triển thiên niên kỷ.
Nhấn mạnh sẽ nỗ lực hết mình nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Liên Hợp Quốc và Việt Nam.
Qua đó hỗ trợ Việt Nam trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Khẳng định Liên Hợp Quốc sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Tổ chức các hoạt động kỷ niệm 40 năm Việt Nam gia nhập Liên Hợp Quốc.
hai mươi tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
hai mươi tháng chín năm hai nghìn mười bảy